Với tinh thần lá lành đùm lá rách, hơn 3 năm qua, các doanh nghiệp, nhà hảo tâm phối hợp với Bệnh viện Đa khoa khu vực Bắc Quảng Bình.
Đã tổ chức nhiều bữa ăn miễn phí phục vụ cho người bệnh nghèo có hoàn cảnh khó khăn.
Người già neo đơn không nơi nương tựa khi đến điều trị tại bệnh viện.
Những bữa ăn miễn phí đã giúp họ vượt qua khó khăn, có thêm nghị lực để vượt qua bệnh tật.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đều đặn mỗi ngày, ông Phạm Tiến Hào quê ở xã Quảng Trường, huyện Quảng Trạch.
Cùng nhiều bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Bắc Quảng Bình.
Đều được nhân viên y tế của bệnh viện cấp phiếu ăn miễn phí.
Đây là những suất cơm miễn phí của chương trình Bữa ăn vì người bệnh nghèo.
Do bệnh viện và một số doanh nghiệp, nhà hảo tâm trên địa bàn thực hiện từ nhiều năm nay.
Chế độ bảo hiểm tàn tật thì ông vô nằm viện được 10 ngày thì nhờ bệnh viện thì cho các nhà hảo tâm thì cho cơm ăn 3 bữa, sáng có cháo từ thiện, ngày 2 bữa là cơm ăn thì ông hết sức là cảm ơn. Đồng cảm với những khó khăn của người bệnh, năm 2016, Bệnh viện Đa khoa khu vực Bắc Quảng Bình.
Đã thành lập quỹ bữa ăn vì người bệnh nghèo để phục vụ bữa ăn miễn phí hàng ngày cho người bệnh nghèo.
Và những người bệnh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Hiện nay bệnh viện đã hỗ trợ 2 suất ăn một ngày với mỗi suất 20.000 đồng.
Bữa cơm tuy dân dã nhưng đầy đủ chất dinh dưỡng.
Bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm và mang hơi ấm tình người.
Bị suy thận nằm ở tại bệnh viện cũng dài ngày thì có các chương trình có hỗ trợ về các cái bệnh là bữa ăn miễn phí cho bệnh nhân, thì tôi cũng được hỗ trợ cho gia đình để đỡ một phần nào đó. Tôi cảm thấy là cái chương trình này đề ra là rất có ý nghĩa. Cái quỹ này thì cũng ra đời là được 3 năm với số tiền huy động được là gần 1 tỷ đồng.
Và đã hỗ trợ trên 45.000 suất ăn miễn phí và một số cái hỗ trợ khác cho những người bệnh nghèo.
Người bệnh là có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Với người bệnh, một bữa ăn miễn phí ấm tình sẻ chia, thương yêu như là một thang thuốc quý.
Giúp họ có thêm nghị lực để vượt qua bệnh tật.
Trong thời gian tới, các tổ chức nhà hảo tâm tiếp tục mở rộng vòng tay nhân ái.
Đóng góp cho quỹ bữa ăn vì người bệnh nghèo của Bệnh viện Đa khoa khu vực Bắc Quảng Bình.
Qua đó giúp đỡ những bệnh nhân nghèo có thêm niềm tin vào cuộc sống.